Thưa quý vị, Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội sáng sớm nay tuy còn có mưa vài nơi kèm với sương mù và sương mù nhẹ rải rác vẫn xuất hiện.
Nhưng tới trưa chiều mây giảm trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày nhích nhẹ lên mức là 24 đến 27 độ.
Thích hợp cho lưu thông và các hoạt động vui chơi ngoài trời trong ngày nghỉ cuối tuần.
Còn với Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh, quý vị hãy hạn chế ở ngoài trời trong khoảng thời gian từ 11 đến 15 giờ.
Bởi ngày hôm nay thì trời nắng nhiều và nắng mạnh, nhiệt độ cao nhất ngày 35 độ C.
Miền Đông Nam Bộ nhiệt độ còn cao hơn thế, có thể lên tới 37 độ, trời nắng nóng.
Bể bơi, công viên nước để giải nhiệt hay là các khu vui chơi trong nhà sẽ là sự lựa chọn phù hợp trong ngày hôm nay.
Xin chúc quý vị có ngày thứ Bảy cuối tuần nhiều niềm vui.
Còn ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng cập nhật các tin tức an ninh trật tự nổi bật diễn ra trong 24 giờ qua.